Ubnd tp Hà Nội vừa có thông báo kết luận tại buổi làm việc của Chủ tịch UBND thành phố Nguyễn Đức Trung.
Với Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần May Lê Trực liên quan đến việc xử lý vi phạm trật tự xây dựng.
Tại công trình số 8B Lê Trực.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, kiến nghị dừng cưỡng chế phá rỡ là không có cơ sở.
Việc đề nghị tự khắc phục vi phạm là không có cơ sở xem xét do quá trình đã kéo dài.
Và Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã quyết định biện pháp cưỡng chế theo quy trình và quy định của pháp luật.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chấp nhận với cam kết của chủ đầu tư về việc công ty cổ phần May Lê Trực.
Có trách nhiệm bàn giao hồ sơ, tài liệu và cung cấp danh sách khách hàng mua nhà.
Tại tầng 17 và tầng 18 của công trình cho Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình.
Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu chủ đầu tư dự án 8B Lê Trực chấp hành biện pháp cưỡng chế phá rỡ.
Bộ phận công trình vi phạm để thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong hoạt động xây dựng công trình, đồng thời hoàn trả số tiền Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình đã chi trả.
Để tổ chức cưỡng chế phá rỡ, tháo rỡ giai đoạn 1 và tạm ứng số tiền.
Để tổ chức cưỡng chế phá rỡ, tháo rỡ giai đoạn hai.